Trước những tác động của dịch tả lợn châu Phi làm cho sản lượng lợn thịt năm nay thấp hơn nhiều so với năm ngoái.
thứ trưởng bộ nông nghiệp và phát triển nông thôn cho biết